Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong khuôn khổ chuỗi hoạt động nhân tháng Festival áo dài lần thứ 6.
Đã diễn ra buổi giao lưu văn hóa Việt Nam Nhật Bản với chủ đề Áo dài và hoa văn vải Sumami.
Năm nay là năm thứ hai giao lưu văn hóa Việt Nam Nhật Bản với chủ đề áo dài và hoa văn vải Tsumami.
Trong khuôn khổ lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 6 đã được Sở Du lịch, Hội Liên hiệp Phụ nữ.
và Hội hữu nghị Việt Nam Nhật Bản thành phố đồng tổ chức.
Hoa vải Tsumami là sản phẩm thủ công truyền thống đã có lịch sử 200 năm đến từ đất nước Nhật Bản.
Và kết hợp được rất hài hòa với chất liệu lụa may áo dài của chúng ta.
Từ lâu thì hoa vải Tsubame được dùng để trang trí trên kimono của phụ nữ Nhật Bản.
Và trong nhiều cái trường hợp khác nhau nữa.
Nhưng mà khi mà chúng tôi tiếp cận thì chúng tôi vẫn phát hiện ra cái vẻ đẹp của hoa vải Tumami.
Sẽ rất là phù hợp với cái vẻ đẹp thướt tha mềm mại của áo dài Việt Nam.
Và chúng tôi nghĩ là nó sẽ rất là.
Độc đáo khi mà chúng ta kết hợp hai cái sản phẩm rất là truyền thống của hai dân tộc như vậy.
Tsumami Zaiku là cả một cái nghề truyền thống của ở bên Nhật Bản.
Thì không chỉ đính lên cái kimono hoặc là những cái áo yukata.
Mà hiện tại thì họ được sử dụng ở trong cuộc sống hàng ngày.
Như là khi mặc áo đầm hoặc là đám cưới gì mình cũng có thể sử dụng được.
Hoa văn vải Tsumami khi đến Việt Nam đã được nhà thiết kế áo dài Sĩ Hoàng.
Sáng tạo bằng nghệ thuật vẽ cành hoa trên vải lụa, kết hợp với dùng chốt để đính hoa vải lên áo dài.
Tạo nên vẻ đẹp trang nhã và tinh tế hơn nữa cho tà áo dài Việt Nam.
Cũng trong buổi giao lưu, các nghệ nhân đến từ Nhật Bản cũng dành nhiều thời gian.
Hướng dẫn các nghệ nhân Việt Nam kỹ thuật làm hoa vải Tsumami.
Khi mà tôi nhận được những cái mẫu hoa từ Nhật Bản gửi sang.
Thì điều đầu tiên tôi thấy nó gần gũi.
Cái sự kết hợp giữa nghệ thuật vẽ trên vải đã được triển khai.
Những hoa vải này nếu mà dán bằng keo thì nó sẽ dẫn tới là áo nó sẽ bị cứng.
Cho nên tôi đã đề nghị một cái chốt gắn vào cái đài hoa.
Cái người mặc họ có thể tùy thích gắn hoa lên.
Và như vậy thì mỗi một lần mặc thì cái cành hoa nó sẽ khác.
Khi được mặc trên mình cái bộ áo dài truyền thống của người Việt Nam.
Và được kết hợp vô cùng độc đáo với áo dài hoa vải Tatsumi.
Thì em thấy rất là vui và tự hào khi mình là người được diện bộ áo dài.
Và hiện tại là cảm xúc đang là rất là dâng trào.
Em cũng mong là tình hữu nghị giữa Việt Nam và Nhật.
Sẽ gắn kết giống như là hoa và cành như vậy.
Bên cạnh những nghệ thuật trang trí.
Cho áo dài truyền thống Việt Nam như thêu trên vải.
Đính ruy băng, hạt cườm, v v.
Thì nghệ thuật trang trí hoa vải Tsumami lên chất liệu lụa là một nét mới.
Khiến cho sự sáng tạo trên cơ sở chiếc áo dài thêm phong phú.
Việc đó cũng nói lên sự giao thoa trong văn hóa của Việt Nam và Nhật Bản.
Ngày càng trở nên sâu sắc và làm cho lễ hội áo dài lần thứ sáu.
Thành phố Hồ Chí Minh thêm nét thú vị và thành công về nghệ thuật.